Nhà hát kịch Hà Nội vừa long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm thành lập.
Đón nhận huân chương lao động hạng 3 và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời nhà hát cho ra mắt logo, website và bộ nhận diện thương hiệu mới Kịch Hà Nội.
Nhà hát kịch Hà Nội có tiền thân là một đội kịch thuộc Đoàn Văn công Nhân dân Hà Nội.
Được thành lập từ năm 1959, trải qua nhiều biến cố lịch sử của thủ đô Hà Nội và của cả nước.
Đội kịch nói không ngừng nỗ lực sáng tạo nghệ thuật từ những vở kịch ngắn đến những tác phẩm chính kịch.
Đã xây dựng nền móng đầu tiên của thương hiệu kịch Hà Nội.
Trải qua 60 năm xây dựng và phát triển, kịch Hà Nội đã trở thành một điểm sáng trong nền sân khấu kịch nói nước nhà.
Nhân dịp này, nhà hát vui mừng đón nhận huân trường lao động hạng 3 và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời ra mắt logo, website của bộ nhận diện thương hiệu mới của kịch Hà Nội.